Đây cũng là doanh nghiệp trong nước đầu tiên nghiên cứu và chế tạo thành công hệ thống lọc bụi, xử lý môi trường cho các nhà máy sản xuất công nghiệp.
Với ưu điểm ứng dụng công nghệ hiện đại, khả năng xử lý hàm lượng bụi lớn, hiệu quả, sản phẩm của doanh nghiệp đã được lắp đặt tại dự án lớn như gang thép Thái Nguyên, công ty xi măng Vicem Hoàng Thạch, thép Hòa Phát.
Công ty đầu tiên ở Việt Nam là nghiên cứu và chế tạo thành công cái hệ thống lọc bụi xử lý môi trường.
Và đặc biệt là chế tạo thành công là hệ thống xử lý môi trường cho nhà máy thép Việt Nhật, là cái hệ thống lọc bụi là lên tới hàng xấp xỉ 1 triệu mét khối trên giờ, là được khách hàng đánh giá rất là cao.
Có xây dựng những cái hệ thống lọc bụi cũng như là xây dựng hệ thống đường ống để hút bụi tại những cái khu vực sản xuất của các công ty nhà máy công nghiệp.
Từ đó thu toàn bộ lượng bụi và thải ra ở trong quá trình sản xuất.
Và qua hệ thống lọc bụi của chúng tôi thì qua cả những sản phẩm.
Hệ thống lọc bụi chúng tôi thì khói sạch sẽ đi lên trời và toàn bộ bụi thu lại, thu gom lại hết.
Với các hệ thống lọc trước đây, bụi sẽ được lọc qua hệ thống túi vải trước khi thải ra môi trường.
Tuy nhiên, nhược điểm của hệ thống này là không thể xử lý được các loại bụi mịn có khối lượng thấp, hiệu quả lọc còn hạn chế.
Với kinh nghiệm trong 10 năm xây dựng các hệ thống xử lý khói bụi, công ty đã ứng dụng công nghệ để cải tiến, nâng cao khả năng xử lý bụi lên đến hơn 1 triệu mét khối bụi một giờ.
Sản phẩm của chúng tôi thì gồm có là về thiết kế gia công kết cấu hệ thống lọc bụi, cũng như là cung cấp các phụ kiện hệ thống lọc bụi như là khung sướng túi lọc bụi, túi lọc bụi, van giữ bụi và các sản phẩm như là xi lanh, bản mạch.
Đây là một đơn vị chuyên cung cấp các giải pháp ứng phó các sự cố tràn dầu, ô nhiễm môi trường nước.
Các hệ thống chống tràn dầu của đơn vị này hiện đã được đặt tại các điểm, các khu vực có nguy cơ xảy ra sự cố tràn dầu và chất thải độc hại ra môi trường như các cửa hàng xăng dầu, kho lưu chứa dầu, hóa chất, một số khu vực lưu trữ, kinh doanh xăng dầu.
Doanh nghiệp cũng là đơn vị đã xử lý hiệu quả sự cố tràn dầu trên sông Đà.
Chúng ta có thể thấy rằng hiện nay ở một loạt cất.
Một loạt các nhà máy sản xuất nước lấy nước mặt, không chỉ các nhà máy nước mà một loạt các khu công nghiệp, các nhà máy, các xưởng sửa chữa cơ khí, kể cả tàu thuyền đánh cá cũng như là các phương tiện thủy nội địa hàng ngày xả ra môi trường nước rất nhiều dầu.
Nó không phải là xả một lúc đâu mà nó rò rỉ hàng ngày một vài giọt, một vài miligam.
Thì một cái động tác hết sức quan trọng để kiểm soát ô nhiễm dầu 24.
Trên 24 giờ.
Chúng ta đặt sẵn các cái màng lọc ở tất cả các cửa thải của nhà máy nước, của các khu công nghiệp, của các xưởng chữa cơ khí, của cái nguồn nước bơm từ các tàu thuyền ra ngoài môi trường.
Chúng ta vừa kiểm soát ô nhiễm đối với từng giọt dầu, mà ngoài ra chúng ta còn phòng ngừa chủ động sự cố.
Nếu mà ngăn chặn dầu thì bên chúng tôi có sản phẩm là phao quay thấm dầu.
Phao quay thấm dầu thì có đặc tính là vừa thấm dầu vừa quay chặn dầu.
Ngoài ra thì để mà lọc dầu thì bên mình còn có sản phẩm là vải lọc dầu được ứng dụng rất nhiều.
Và cái cụ thể nhìn thấy nhất là bên Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam vừa ứng dụng phao quay và vải lọc dầu vào trong ứng phó sự cố sông Đà ở Hòa Bình.
Trước thực tế thực trạng ô nhiễm môi trường đang ngày càng trầm trọng.
Một số doanh nghiệp Việt đã có những hành động cụ thể và thiết thực, ứng dụng công nghệ để xây dựng các hệ thống.
Xử lý chất thải công nghiệp hiệu quả.
Thực tế cho thấy nhiều dự án FDI ở Việt Nam là ngành sản xuất thô, có tính gia công cao, mức độ phát thải lớn, giá trị gia tăng thấp.
Trong đó không ít các doanh nghiệp chỉ chú trọng đến phát triển kinh tế mà quên đi việc bảo vệ môi trường hoặc bảo vệ hoặc xử lý chưa mang lại hiệu quả cao.
Các doanh nghiệp thường người ta nghĩ rằng bảo vệ môi trường là chi phí rất là đắt đỏ, rất là tốn kém.
Cho nên người ta để tăng cái khả năng cạnh tranh, để tăng.
Cái lợi nhuận thì người ta cố gắng là làm sao giảm thiểu tối đa cái chi phí đối với ô nhiễm môi trường.
Theo thông kê của Bộ Tài nguyên và Môi trường, hiện trên phạm vi cả nước có 44 trên 439 cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Chưa hoàn thành biện pháp xử lý ô nhiễm triệt để, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng kéo dài.
Tám trên 435 cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, trong đó có 136 cơ sở chậm tiến độ.
Nhiều khu, cụm công nghiệp, làng nghề chưa được đầu.
Tư xây dựng hạ tầng bảo vệ môi trường gây ô nhiễm môi trường.
Hiện cả nước có gần 300 khu công nghiệp đang hoạt động, trong đó mới chỉ có hơn 200 khu công nghiệp đã hoàn thành việc xây dựng hệ thống xử lý nước thải tập trung, đạt tỷ lệ 75.
Hơn 600 cụm công nghiệp đang hoạt động nhưng chỉ có khoảng hơn 5% đầu tư xây dựng hệ thống xử lý nước thải tập trung.
Các khu công nghiệp, cụm công nghiệp còn lại tự xử lý nước thải hoặc xả trực tiếp ra môi trường, dẫn đến nước thải không đạt yêu cầu quy chuẩn Việt Nam.
Như chúng ta đã biết thì các cái giai đoạn trước đây, từ trước năm 2017 thì hầu hết các cái nhà máy mà có cái lượng xả thải lớn ra môi trường thì chưa có các cái hệ thống quan trắc tự động.
Chủ yếu là dựa vào các cái chương trình quan trắc định kỳ của nhà máy.
Dựa trên các chương trình đấy thì việc giám sát cái việc tự nguyện về các chỉ số nước thì vẫn còn hạn chế.
Do đó thì chúng ta cũng thường xuyên gặp phải các cái sự cố và thậm chí là có những sự cố thì chúng ta cũng không được biết bởi vì chúng ta chưa có thiết bị về đo đạc.
Những hệ quả về ô nhiễm môi trường đã và đang đặt ra rất nhiều thách thức cho thực hiện định hướng tăng trưởng xanh và phát triển bền vững ở Việt Nam.
Mặc dù các vấn đề ô nhiễm môi trường đang ngày càng gia tăng và diễn ra trên diện rộng ở nhiều lĩnh vực.
Nhưng thực tiễn cho thấy các nguồn lực để giải quyết các vấn đề môi trường cấp bách vẫn còn rất hạn chế.
Để giải quyết vấn đề môi trường là vấn đề nó phải là đồng bộ từ cái khâu mà cho phép ra đời một doanh nghiệp có để yếu tố tác động đến môi trường đến.
Quản lý theo dõi bám sát trong quá trình họ hoạt động và khi phát hiện thì xử lý như thế nào, đấy là vấn đề.
Còn pháp lý thì đương nhiên chúng ta đã có đủ cái cơ sở pháp lý để quản lý, để xử lý rồi.
Nó phụ thuộc vào cái hạ tầng mà cái nhà đầu tư lớn ấy để làm khi đầu.
Nhưng mà khi đã vào rồi thì anh là chung tất cả nằm trong cái khu đấy thì anh phải chung tay với cái nhà thầu lớn kia.
Ví dụ như đối với nước thải chẳng hạn thì cả cái hồ điều hòa chung đấy.
Thì mỗi một nơi anh xả ra thì anh trả cái phí khi mà anh đưa vào cái bể chung đấy.
Nếu như mà cái nước thải của anh mà ít các cái chất ô nhiễm ấy, thì anh phải trả phí ít thôi.
Trước những vấn nạn liên quan đến xử lý rác thải, nhiều doanh nghiệp FDI khi đầu tư vào Việt Nam.
Đã mang theo cả những công nghệ tiên tiến nhất để xử lý rác thải, tạo nên nền kinh tế tuần hoàn.
Tái chế rác thải để tái đầu tư.
Nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc như Samsung đã và đang theo đuổi mục tiêu phát triển bền vững.
Ở các nước sở tại theo chiến lược kinh tế tuần hoàn.
Bản thân các doanh nghiệp đã đặt ra các mục tiêu quản lý bền vững để giảm hiệu ứng nhà kính.
Sản xuất sản phẩm ít tác động đến môi trường và đạt được nền kinh tế tuần hoàn trong tương lai.
Các doanh nghiệp này đã sử dụng hiệu quả tài nguyên thiên nhiên trong chuỗi giá trị.
Từ sản xuất tới tiêu dùng và quá trình xử lý phục hồi.
Mới đây, Coca Cola đã cùng các công ty, tập đoàn lớn trong lĩnh vực hàng tiêu dùng và bao bì tại Việt Nam.
Thành lập nên Liên minh tái chế bao bì Việt Nam, Pro Việt Nam.
Nhằm thúc đẩy nhanh việc xử lý, tái chế rác thải để tạo nên một Việt Nam xanh sạch đẹp.
Bằng cách tạo ra nền kinh tế tuần hoàn và giúp cho việc tái chế dễ tiếp cận và bền vững hơn.
Mục tiêu khoảng năm 2030 là tất cả các loại vật liệu đóng gói do các công ty thành viên trong liên minh.
Bao gồm Coca Cola Việt Nam, Friesland Campina Việt Nam.
Đưa ra tiêu thụ trên thị trường đều sẽ được thu gom và tái chế.
Pro Việt Nam dựa trên bốn trụ cột hoạt động chính để hiện thực hóa tham vọng của tổ chức là nâng cao.
Nhận thức người tiêu dùng về tái chế và phân loại rác, làm vững mạnh hệ sinh thái thu gom bao bì sẵn có.
Hỗ trợ các chương trình tái chế của nhà máy xử lý và các nhà máy sản xuất nguyên liệu tái chế.
Và cuối cùng là hợp tác với.
Chính phủ trong khía cạnh recycle, tái chế của bộ ba nguyên tắc 3R: reduce, giảm thiểu, reuse, tái sử dụng và recycle, tái chế.
Thông qua quan hệ đối tác công tư tự nguyện độc đáo nhằm cải thiện điều kiện sinh kế và tạo việc làm cho các cá nhân và doanh nghiệp.
Hoạt động trong lĩnh vực bao bì sau tiêu dùng.
Để đạt được sự cân bằng về tái chế, cần có nhiều nỗ lực của các bên và là một chặng đường dài.
Sự đóng góp của 9 công ty là bước khởi đầu cho chặng đường dài này.
Chúng tôi hy vọng tất cả công ty Việt Nam, không chỉ là công ty đa quốc gia, công ty quy mô lớn.
Mà thậm chí cả các công ty nhỏ nhất như cửa hiệu tạp hóa hay nhà hàng cũng có thể tham gia vào chương trình này.
Bên cạnh nỗ lực của doanh nghiệp, việc bảo vệ môi trường cũng là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Là sự kết hợp chặt chẽ giữa ngăn ngừa, khắc phục ô nhiễm với khôi phục và bảo vệ môi trường sinh thái.
Việc phát triển năng lượng sạch, sản xuất sạch và tiêu dùng sạch sẽ.
Là yêu cầu xuyên suốt trong chiến lược xây dựng phát triển đất nước.
Hiện nay thì cái vấn đề bảo vệ môi trường là vấn đề toàn cầu.
Việt Nam cũng đã có gia nhập rất nhiều cái công ước quốc tế cũng như là cái hiệp ước song phương, đa phương về vấn đề bảo vệ môi trường.
Cũng như là có luật bảo vệ môi trường và các cái văn bản hướng dẫn để từ đó cho thấy rằng là Việt Nam không đứng ngoài cuộc trong việc bảo vệ môi trường.
Và thứ hai nữa là chúng ta cũng có những cái hành lang pháp lý và những cái quy định cũng rất là nghiêm khắc.
Về trong việc là xử lý về môi trường, đặc biệt là Bộ luật Hình sự 2015 vừa mới được ban hành và thực hiện năm 2018.
Thì cũng thấy rằng là cái tội phạm về môi trường cũng đã được đưa vào rất là chi tiết và cái hình phạt cũng rất là cao.
Đấy, để thấy là về góc độ pháp lý thì Việt Nam đang hoàn thiện các cái quy định pháp luật về môi trường.
Bộ Tài nguyên Môi trường thì cũng có ra một số cái chính sách mới quy định bắt buộc các cái nhà máy có lưu lượng xả thải lớn.
Từ trên 1.000 và đến hiện tại là trên 500 mét khối ngày là phải áp dụng các hệ thống quan trắc tự động.
Và truyền dữ liệu online về các sở tài nguyên môi trường của các tỉnh để giám sát.
Thì từ thời điểm đó đến nay thì các nhà máy cũng đang dần có cái bước đệm để chuyển giao dần.
Và hiện tại thì theo tôi đánh giá là cái mức độ quản lý thì cũng tốt hơn so với giai đoạn trước đây rất nhiều.
Mặc dù là trong quá trình thực hiện thì cũng có một vài khó khăn nên chúng ta cũng cần phải có một cái lộ trình.
Phát huy vai trò của các doanh nghiệp trong công tác bảo vệ môi trường là giải pháp.
Chốt nhằm giải quyết các áp lực về môi trường hiện nay, đặc biệt trong bối cảnh nguồn thu ngân sách.
Và chi tiêu ngân sách cho bảo vệ môi trường ngày càng hạn hẹp.
Sự phát triển của doanh nghiệp gắn với tăng trưởng xanh, phát triển bền vững.
Đóng vai trò quan trọng nhằm thực hiện chủ trương xã hội hóa công tác bảo vệ môi trường.
Vì thế các doanh nghiệp cần phải có cách nhìn nhận và đánh giá phù hợp.
Nhằm đưa ra các giải pháp phát huy vai trò của doanh nghiệp bảo vệ môi trường gắn với tăng trưởng xanh.
Việc thực hiện tốt trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp trong công tác bảo vệ môi trường.
Và duy trì hệ sinh thái gắn với sản xuất kinh doanh, giúp các doanh nghiệp nâng cao khả năng cạnh tranh, thâm nhập thị.